Tính toán lượng khách đổ dồn về các bến xe tăng cao dễ dẫn đến ách tắc giao thông.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm đã công bố một số hành trình dự phòng từ ngày 30 tháng 8 đến hết ngày 2 tháng 9.
Để người dân cũng như là doanh nghiệp vận tải lưu ý.
Cụ thể, chiều đi từ bến xe miền Tây đến đường cao tốc tp Hcm Trung Lương có 3 hành trình dự phòng.
Gồm bến xe miền Tây, đường Kinh Dương Vương, đường Tên Lửa, đường số 7, đường Trần Văn Dầu.
Đường Võ Trần Chí, đường cao tốc tp hcm, Trung Lương.
Hành trình thứ hai, bến xe miền Tây, đường Kinh Dương Vương, nút giao thông An Lạc, đường Trần Đại Nghĩa.
Đường Võ Trần Chí, đường cao tốc.
Hành trình thứ ba, bến xe miền Tây, đường Kinh Dương Vương, đường Hồ Học Lãm, đường Võ Văn Kiệt.
Quốc lộ 1, nút giao thông Bình Thuận, đường dẫn Bình Thuận, chợ đệm, đường cao tốc.
Đối với các phương tiện từ bến xe miền Đông đi các tỉnh theo cao tốc Tp Hcm, Long Thành, Dầu Giây.
Có thể đi theo lộ trình bến xe miền Đông, quốc lộ 13, đường Phạm Văn Đồng, quốc lộ 1, xa lộ Hà Nội, đường D1, đường D2.
Đường Võ Chí Công, đường cao tốc Tp Hcm, Long Thành, Dầu Giây.
Những hành trình này tạo thuận lợi cho các xe ô tô khách xuất bến từ bến xe miền Tây và miền Đông.
Đi các tỉnh trong dịp lễ Quốc khánh 2 tháng 9, tránh tình trạng ùn tắc giao thông.